Tế và thỏa thuận khác về thương mại, triển khai các mặt công tác đảm bảo an ninh kinh tế, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên lĩnh vực công nghiệp và thương mại. Tại buổi lễ, trước sự chứng kiến của các đại biểu, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã ký kết quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Công Thương.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cùng khẳng định kết quả công tác phối hợp giữa hai bộ thời gian qua đã góp phần hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật.
Có liên quan đến việc thực hiện chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân và của ngành công thương, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, kiềm chế hoạt động của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn sự quan tâm, phối hợp, hợp tác có hiệu quả của Bộ Công Thương đối với lực lượng Công an Nhân dân thời gian qua.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp kịp thời có hiệu quả của Bộ Công Thương đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân thời gian tới.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, việc ký quy chế phối hợp sẽ tạo cơ sở pháp lý quan trọng để hai ngành công an và công thương phối hợp toàn diện chặt chẽ hơn nữa trên các mặt công tác.
Có liên quan đến nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm trong lĩnh vực công nghiệp và thương mại.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng cho các đồng chí lãnh đạo Bộ Công Thương.
Đã có nhiều đóng góp trong công tác giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt Bộ Công Thương, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã trân trọng trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp phát triển ngành công thương tặng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp của ngành công thương.
thay mặt bộ công thương bộ trưởng trần tuấn anh đã trân trọng trao kỷ niệm trương vì sự nghiệp phát triển ngành công thương
Các đơn vị địa phương. Sau một năm triển khai, cuộc thi tìm hiểu luật an ninh mạng đã trở thành một đợt sinh hoạt chính trị sôi nổi thiết thực, được đông đảo cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nhiệt tình hưởng ứng tham gia.
Thông qua cuộc thi, nhận thức, hiểu biết về an ninh mạng của các cán bộ chiến sĩ, học sinh các trường Công an Nhân dân đã được nâng cao, góp phần thực hiện có hiệu quả việc nghiên cứu, xây dựng pháp luật trong lĩnh vực an ninh mạng, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.

thông qua cuộc thi nhận thức hiểu biết về an ninh mạng của các cán bộ chiến sĩ học sinh các trường công an nhân dân đã được nâng cao giữ gìn trật tự an
thông qua cuộc thi nhận thức hiểu biết về an ninh mạng của các cán bộ chiến sĩ học sinh các trường công an nhân dân đã được nâng cao giữ gìn trật tự an
Từng bước nâng cao nhận thức, hiểu biết về pháp luật cho nhân dân trong quá trình vận động người dân tự nguyện giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thường xuyên kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ đối với những người được cấp các loại công cụ hỗ trợ, vũ khí, vật liệu nổ, nắm chắc các loại đối tượng có nguy cơ tàng trữ, sử dụng trái phép các loại công cụ hỗ trợ, vũ khí, vật liệu nổ, chủ động nhạy bén trong việc thực hiện cập nhật, thu thập, nhập liệu, bổ sung các thông tin, xây dựng hoàn chỉnh, chính xác đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Tại hội nghị, đồng chí Thiếu
Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã khen thưởng một số đơn vị thuộc Công an tỉnh Quảng Bình vì có thành tích phá chuyên án, bắt 3 đối tượng, thu giữ hơn 200 kg thuốc nổ.
Trước đó, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra thực tế việc thực hiện ba chuyên đề này tại Công an xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
trước đó đồng chí thiếu tướng nguyễn duy ngọc thứ trưởng bộ công an cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra thực tế việc thực hiện ba chuyên đề này tại công an tỉnh quảng bình
Quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an bổ nhiệm Đại tá Võ Đức Nguyện, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bình Định.
Chúc mừng Đại tá Võ Đức Nguyện trên cương vị mới, đồng chí.